Đang di chuyển trên tuyến cao tốc Nội Bài Lào Cai hướng từ Lào Cai về Hà Nội.
Chiếc xe khách của công ty trách nhiệm hữu hạn vận tải Hà Sơn Hải Vân bất ngờ bốc cháy.
Tài xế và hành khách may mắn thoát ra ngoài an toàn.
Mặc dù đã được lực lượng cứu hộ đến dập lửa, thế nhưng chiếc xe gần như đã bị thiêu rụi hoàn toàn.
Ngay khi phát hiện chiếc xe bị cháy, lái xe cũng đã điều khiển xe táp vào lề đường.
Và mở cửa để hành khách xuống xe, vì vậy không xảy ra thiệt hại về người.
Ngay sau khi vụ cháy xảy ra, các lực lượng chức năng đã có mặt tại hiện trường.
Tổ chức phân luồng giao thông, thực hiện các phương án chữa cháy đảm bảo an toàn cho hành khách.
Đồng thời tiến hành khám nghiệm điều tra nguyên nhân xảy ra vụ cháy.
Bước đầu lực lượng chức năng đánh giá không có dấu hiệu tội phạm trong vụ xe.